Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đại sứ Thụy Điển và đại sứ Hungary đến chào xã giao.
Tiếp đại sứ Thụy Điển, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng Thụy Điển đã trúng cử vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.
Chủ tịch Quốc hội hoan nghênh Thụy Điển đề xuất thiết lập quan hệ đối tác chiến lược trong lĩnh vực giáo dục đào tạo và khoa học công nghệ, công nghệ sinh học.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Quốc hội Việt Nam sẽ tạo điều kiện thuận lợi, hỗ trợ ngài đại sứ hoàn thành nhiệm vụ, mong muốn và tin tưởng rằng ngài đại sứ trong nhiệm kỳ của mình sẽ có những đóng góp tích cực vào việc tiếp tục phát huy quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam và Thụy Điển.
Tăng cường quan hệ giữa hai quốc hội, đồng thời mở rộng và đưa các mối quan hệ hợp tác song phương trên tất cả các lĩnh vực đi vào chiều sâu, hiệu quả.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân khẳng định quốc hội việt nam sẽ tạo điều kiện thuận lợi hỗ trợ ngài đại sứ trong nhiệm kỳ của mình sẽ có những đóng góp tích cực vào việc tiếp tục phát huy quan hệ tốt đẹp giữa việt nam và thụy điển
Tăng cường giao lưu thương mại giữa doanh nghiệp Việt Nam và Thụy Điển và thúc đẩy kế hoạch mở đường bay thẳng Stockholm và Phú Quốc nhằm thực hiện hóa quan hệ thương mại hai nước.
Tiếp đại sứ Hungary ngài.

Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao nỗ lực của chính phủ hai nước trong việc thúc đẩy các bộ ngành hoàn tất thủ tục để kịp ký hiệp định khung về hợp tác tín dụng giữa Chính phủ Việt Nam và Hungary vào tháng 1 vừa qua.
Đây được coi là một dấu mốc quan trọng trong hoạt động đối ngoại giữa hai nước trong năm 2015.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng tại khóa họp thứ bảy của Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế Việt Nam Hungary.
Các bộ ngành hai bên sẽ thống nhất được danh mục các dự án triển khai bằng nguồn tín dụng ưu đãi 440 triệu euro của Hungary.
Trong khuôn khổ hiệp định khung về hợp tác tín dụng giữa chính phủ hai nước.
Cho rằng Việt Nam là đối tác truyền thống chiến lược ở khu vực, nhất là những thành tích kinh tế xã hội đã đạt được trong thời gian qua.
Đại sứ Hungary chia sẻ, Hungary có nhiều kinh nghiệm quý báu trong công tác xây dựng luật pháp.
Sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm với Việt Nam nhằm tăng cường hợp tác hơn nữa giữa các cơ quan lập pháp hai nước.